Mặc dù trên địa bàn tỉnh Quảng Trị không có lũ lớn nhưng nhiều hộ dân sống ở ven sông Thạch Hãn.
Thuộc huyện Triệu Phong vẫn luôn phải sống trong tình trạng lo lắng khi mà mỗi năm đất sản xuất.
Nhà cửa của họ đều bị sạt lở bờ sông lấn sâu vào từ 2 đến 5 mét đất.
Chị Đỗ Thị Thúy theo chồng về sống ở thôn Đâu Kênh, xã Triệu Long, huyện Triệu Phong, tỉnh Quảng Trị đã hơn 25 năm.
Cũng chừng đó thời gian chị chứng kiến con sông Thạch Hãn đã lấn sâu vào tận khu vực nhà chị như thế nào.
Gia đình ở là nói nương là còn rộng ngoài xa lắm, vì mình đứng ngoài nữa rộng ngoài bờ đầu nương.
Mà kêu lại cuối nương là không nghe.
Chứ nó lở vô cũng thêm phải 20 mét nữa.
Gia đình của tôi thì chỉ còn khoảng 10, 15 mét nữa là vô thoát sinh thôi.
Hiện toàn xã Triệu Long có 6.
Km dọc bờ sông Thạch Hãn đang bị sạt lở, trong đó nhà nước đã đầu tư xây dựng 2 km kè chống xói lở.
Và di rời hơn 100 hộ dân ra khỏi vùng nguy hiểm.
Không chỉ ở Triệu Long mà người dân ở năm xã khác sống dọc sông Thạch Hãn của huyện Triệu Phong.
Cũng nằm trong tình trạng như vậy, với gần 10 km sông sạt lở và hàng trăm hộ dân đang bị ảnh hưởng.
Sạt lở nghiêm trọng như vậy, mặc dù vừa rồi nhà nước có đầu tư về đề nghị cấp có thẩm quyền.
Tiếp tục đầu tư xây dựng kè kiên cố để cho là coi là nhân dân thôn Trung Yên được là coi là yên tâm.
Đất sản xuất, nhà cửa của người dân ven sông Thạch Hãn đang mất dần.
Trong đó xã Triệu Long đã di rời hàng trăm ngôi mộ nhưng sạt lở vẫn chưa dừng lại.
Hàng năm thì lũ là khi một lần lũ là cái dọc của tuyến sông này là thường thường bị mất vào là 5 đến 6 mét.
Họ muốn xây dựng một cái gì đó xây dựng cũng được, vì sợ là sạt lở. Rồi cái vùng nghĩa địa muốn quy là nghĩa địa ở đây có nhiều làng, là nghĩa địa này nhiều đời rồi, nhưng bây giờ muốn mà di dời nghĩa địa là cũng rất khó khăn.
Mặc dù nhà nước đã đầu tư một số tuyến kè chống xói lở và di rời hàng trăm hộ dân lên vùng cao.
Nhưng với tình hình biến đổi khí hậu diễn biến phức tạp như hiện nay thì vấn đề sạt lở bờ sông sẽ không dừng lại như thế này.
Và những hộ dân sống ven sông Thạch Hãn còn mãi ở trong tình trạng lo.